Thủ tướng vừa ký nghị định ban hành khung giá đất mới trong 5 năm tới.
Theo khung giá đất này, giá đất mới trong 5 năm tới với mức cao hơn khoảng 20% so với hiện hành.
Đây là căn cứ để các tỉnh thành phố xây dựng điều chỉnh giá đất ở địa phương.
Cụ thể, khung giá đất áp dụng tối thiểu từ 40.000 đồng đến 120.000 đồng một mét vuông.
Và tối đa 48 đến 162 triệu đồng một mét vuông.
Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh là hai địa phương nằm trong vùng có khung giá tối đa 162 triệu đồng một mét vuông.
Khu vực có khung giá đất thấp nhất nằm ở khu vực Bắc Trung Bộ.
Gồm Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị và Thừa Thiên Huế.
Nghị định này cũng yêu cầu Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố ban hành bảng giá đất.
Điều chỉnh không cao quá 20% so với mức tăng của từng loại đất.